Trong ngày, có 8.813 bệnh nhân khỏi bệnh. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 10.749, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, số mắc mới cho cộng đồng theo ngày có xu hướng gia tăng do các địa phương hiện nay đang tăng cường xét nghiệm diện rộng.
So với tuần trước đó, 13 trên 23 địa phương có số mắc mới tăng, trong đó Bình Dương tăng 1,5 lần với 14.689 ca và gấp 2 lần số mắc tăng của 12 tỉnh thành còn lại cộng lại.
Tại tp hcm, xu hướng tử vong tăng nhanh trong tuần từ giữa tháng 7, cao nhất vào tuần thứ hai và thứ ba của tháng 8 năm 2021.
Xu hướng này giống nhau giữa các tầng điều trị và đang có xu hướng giảm do hiệu quả bước đầu triển khai tích cực các biện pháp như triển khai có điều trị F0 tại nhà, trạm y tế lưu động, 411 trạm y tế tại tp hcm.
Hỗ trợ, hội trần, chỉ đạo chuyên môn từ trung tâm hồi sức tầng 3 xuống các bệnh viện quận hoặc huyện và bệnh viện giã chiến, vận hành các trung tâm hồi sức tầng 3.
Các giải pháp đã có hiệu quả giảm số ca tử vong, dù số ca phát hiện vẫn khá lớn, cao hơn trung bình những ngày trước khi triển khai xét nghiệm diện rộng. Sáng.

hỗ trợ hội trần chỉ đạo chuyên môn từ trung tâm hồi sức tầng ba xuống các bệnh viện cao hơn trung bình những ngày trước khi triển khai xét nghiệm diện rộng
Cạnh phong tỏa cứng hai ngõ dân cư và đoạn đường trên phố Nguyễn Trãi, quận đã bố trí thêm 13 chốt kiểm soát và có nhân viên trực cả ngày cùng hệ thống hàng chục camera giám sát đến từng hẻm, từng khu tập thể trong ngõ, ông Hòa nói.
Quận cũng cử lực lượng kiểm soát thường xuyên kiểm tra, đảm bảo không người dân nào ra khỏi nhà. Toàn bộ thực phẩm, đồ dùng thiết yếu được đưa đến từng nhà dân để họ yên tâm cách ly.
Với số F trong khu vực lên đến 271 người, khả năng ca dương tính tiếp tục gia tăng là rất cao.
Khi được hỏi về việc quận đã tính đến mở rộng vùng phong tỏa khi số ca mắc tăng nhanh tại đây, Phó Chủ tịch quận Thanh Xuân cho biết quận đang cân nhắc kỹ, đánh giá dựa theo ý kiến của cơ quan chuyên môn và số liệu ca mắc.
Số F tăng nhanh, nhưng đây là tình huống chúng tôi đã dự liệu qua xét nghiệm sàng lọc khoảng 10 mẫu tại khu vực lân cận và dân cư xung quanh vùng phong tỏa, chưa phát hiện các ca mới.
Vì vậy có thể khẳng định F đang được khóa trong vùng phong tỏa, nguy cơ lan ra ngoài là không cao, ông Hòa nói.
Phân tích về nguyên nhân khu vực này trở thành ổ dịch siêu lây nhiễm, ông Hòa cho biết ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi có mật độ dân cư quá đông, lối đi chật hẹp, nhiều tập thể, chung cư cũ khiến việc tiếp xúc gần lớn.
Dù giãn cách nhưng một số người dân chưa thực sự tuân thủ, vẫn đi lại giao lưu. Đáng lo ngại là trong khu vực có 5 nhà tập thể cũ, dân số rất lớn mà các nhà cùng tầng lại sử dụng chung khu vệ sinh, tắm giặt.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến số ca bệnh bùng phát mạnh, ông Hòa nói thêm.
Về các biện pháp trong thời gian tới, ông Hòa cho biết, quận sẽ tăng cường xét nghiệm sàng lọc, sớm phát hiện F để đưa đi cách ly điều trị.
Ngoài ra, đối với các trường hợp đã âm tính lần một, quận tiếp tục xét nghiệm thêm lần hai, lần ba để đảm bảo an toàn.
Từ sáng đến trưa 30 tháng 8, thành phố Hà Nội đã công bố thêm 46 ca bệnh tại khu cách ly y tế ở phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Hiện ổ dịch này đã có tổng cộng 303 ca mắc covid.
Trong sáng nay 30 tháng 8, lực lượng y tế đã điều động 3 xe chuyên dụng có mặt tại ổ dịch phường Thanh Xuân Trung, đang nóng nhất thành phố Hà Nội hiện nay.
Hiện tại, tất cả những người dân trong khu vực cách ly y tế ở ngõ 328 và từ số nhà 2B đến hết ngõ 330 đường Nguyễn Trãi đều không được ra ngoài.
Tất cả nhu yếu phẩm sẽ được tình nguyện viên đưa đến tận từng gia đình.
Theo số liệu từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố ghi nhận 3.114 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 1 539 ca mắc ngoài cộng đồng và 1 575 ca là các trường hợp đã được cách ly.
Đặc biệt khoảng một tuần trở lại đây, ổ dịch mới tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội được phát hiện và có diễn biến rất phức tạp.
Mỗi ngày đều ghi nhận thêm hàng chục ca mắc.
Tính đến trưa 30 tháng 8, ổ dịch này đã ghi nhận hơn 300 ca nhiễm.
Nhận định về ổ dịch này, CDC Hà Nội cho rằng chùm ca bệnh tại đây đã đến vòng lây nhiễm thứ hai hoặc thứ ba.
Nguồn lây nhiễm có thể là người bán rau thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở, quận Đống Đa.
Chùm ca bệnh ở phường Thanh Xuân Trung có sự tương đồng về đặc điểm với chùm ca bệnh ở quận Đống Đa như dân cư đông đúc, ngõ ngách nhỏ, diện tích chật hẹp nên khả năng tiếp xúc lớn.
Trước diễn biến phức tạp, từ ngày 24 tháng 8, Ubnd quận Thanh Xuân đã ban hành quyết định thành lập khu vực cách ly y tế.
Nhiều khu vực trên địa bàn phường Thanh Xuân Trung để khoanh vùng, thực hiện các biện pháp y tế dập dịch.
Tại buổi kiểm tra thực hiện giãn cách trong khu phong tỏa tại phường Thanh Xuân Trung vào ngày 24 tháng 8, ông Trung Ngọc Anh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho rằng quận Thanh Xuân là địa bàn có nguy cơ rất cao, mọi người dân trong khu phong tỏa đều phải coi là F.
Một phải xét nghiệm để phát hiện sớm, có biện pháp xử lý nhanh nhất.
Sau nhiều đợt đưa F F1 đi điều trị cách ly, sáng 30 tháng 8, lực lượng chức năng huy động 3 xe cứu thương đưa hàng chục ca mắc mới đi điều trị.
Theo ghi nhận, khoảng 9 giờ sáng 30 tháng 8, lực lượng chức năng đọc loa đề nghị các bệnh nhân chuẩn bị tư trang, mặc bảo hộ, đảm bảo an toàn để lên xe đi cách ly điều trị.
Phần lớn các ca F đều là những người trong các gia đình sinh sống tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, trong đó có nhiều trẻ em.
Khoảng mười giờ, ba xe cứu thương đã đến đưa các bệnh nhân trong ổ dịch này đến điểm cách ly điều trị.